Thưa quý vị, đỗ xe ngược chiều lưu thông của làn đường.
Khi bị yêu cầu xuất trình giấy tờ, Nguyễn Đức Khởi trú tại quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng đã có thái độ bất hợp tác, điều khiển xe bỏ chạy.
Đối tượng vừa bị công an quận Ngũ Hành Sơn ra quyết định khởi tố.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào sáng ngày 23 tháng 11, tổ tuần tra của đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an quận Ngũ Hành Sơn phát hiện xe ô tô tải kéo theo sơ mi rơ móc.
Do Khởi điều khiển đỗ xe ngược chiều lưu thông của làn đường.
Tổ tuần tra đã yêu cầu xuất trình giấy tờ nhưng Khởi có thái độ bất hợp tác.
Điều khiển xe đi ra đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Cho đến khi tổ tuần tra đuổi theo và chạy lên trước đầu xe ra hiệu lệnh.
Thì Khởi mới chịu dừng phương tiện.
Hiện Nguyễn Đức Khởi đã bị áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Để phục vụ quá trình điều tra làm rõ vụ việc.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam ba đối tượng.
Để điều tra về hành vi giết người.
Ba đối tượng gồm Gieno, Ason và Irung Brak.
Cùng chú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắc.
Còn nạn nhân trong vụ án là Lê Văn Hậu, trú tại thị xã Buôn Hồ.
Theo kết quả điều tra, vào tối ngày 4 tháng 3 năm 2023.
Hậu cùng một số người bạn điều khiển xe máy đến buôn Xê Đăng, xã Ea Sa, huyện Ea Ca.
Và có rồ ga nẹt bô nên ba đối tượng trên đã dùng dao và gậy chặn nhóm của Hậu.
Đối tượng Ason đã dùng gậy đánh vào vùng trán khiến Hậu gục ngay tại chỗ.
Rất may, nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng tỷ lệ thương tật là 45.
Còn tại tỉnh Ninh Bình, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án mua thuốc pháo về chế tạo pháo gây nổ lớn.
Khiến hai người tử vong, một người bị thương.
Cơ quan công an đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Linh.
Về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Theo kết quả điều tra, Linh thuê nhà bỏ không của gia đình ông Trần Văn Chính.
Để ở từ giữa tháng 11 năm 2023.
Khi xem trên mạng xã hội, Linh biết cách chế tạo pháo nổ.
Nên đã đặt mua thuốc pháo, dây cháy chậm và vỏ pháo trên mạng xã hội.
Chế tạo pháo để bán kiếm lời.
Sau đó Linh có thuê hai người làm công làm với công việc là lắp ngòi nổ.
Đóng gói thuốc pháo, đóng gói đơn hàng.
Đến khoảng 17 h ngày 7 tháng 12, khi những người trên đang lắp ngòi nổ.
Đóng gói thuốc pháo thì xảy ra vụ nổ lớn.
Hậu quả, hai người phụ nữ tử vong tại chỗ.
Thời điểm xảy ra vụ việc có cháu bé ở đó, may mắn là cháu chỉ bị xây sát nhẹ.
Vụ nổ khiến tài sản của gia đình ông Chính và một số hộ xung quanh bị hư hỏng.
Sau khi vụ việc xảy ra, Nguyễn Văn Linh đã đến trụ sở công an huyện Kim Sơn đầu thú.
Sau nhiều ngày nỗ lực truy tìm, vào lúc 1 giờ 45 phút sáng nay.
Lực lượng chức năng đã bắt được hai phạm nhân Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng.
Khi cả hai đang lẩn trốn ở vùng rừng núi thuộc xã Cẩm Lạc, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó vào khoảng 15 h chiều ngày 6 tháng 12, lợi dụng sơ hở.
Hai phạm nhân Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng đã bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà.
Cơ sở 2, đóng tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Xuyên.
Ngay sau khi phát hiện hai phạm nhân bỏ trốn khỏi trại giam.
Ban giám thị trại giam Xuân Hà, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã thông tin cho các lực lượng chức năng.
Và người dân biết để đề phòng và phối hợp truy bắt.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã huy động hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ ở nhiều đơn vị địa phương.
Triển khai truy tìm phạm nhân vượt trại.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh cũng tổ chức chốt chặn.
Kiểm tra tất cả các phương tiện lưu thông qua địa bàn tỉnh.
Nhằm ngăn chặn hai đối tượng trốn ra khỏi địa bàn.
Qua nắm bắt thông tin từ quần chúng nhân dân, lực lượng chức năng nhận định.
Phạm nhân chưa ra khỏi huyện Cẩm Xuyên mà có thể đang lẩn trốn.
Ở các xã Cẩm Hà, Cẩm Lạc thuộc huyện Cẩm Xuyên.
Các đơn vị đã nhanh chóng khoanh vùng, huy động tổng lực truy bắt nhanh hai đối tượng.
Như vậy là sau 4 ngày nỗ lực tìm kiếm truy bắt, lực lượng chức năng đã bắt được.
Hai đối tượng trốn trại, ổn định an ninh trật tự trên địa bàn. Vào lúc 1 giờ sáng nay, trong quá trình kiểm tra nồng độ cồn và ma túy, lực lượng.

Tàu đã đưa Hào cùng 6 thanh niên trên xe ô tô bán tải và phương tiện về trụ sở để lập biên bản vi phạm.
Tại đây, công an thành phố Vũng Tàu đã kiểm tra và phát hiện trong xe ô tô bán tải.
Có 4 khẩu súng, nhiều mã tấu, dao, dựa và ma túy dạng khay.
Kiểm tra nhanh, 6 người đi trên xe ô tô bán tải cũng đều có kết quả dương tính với ma túy.
Ngay sau đó, công an thành phố Vũng Tàu đã lập biên bản niêm phong các tang vật.
Để điều tra, tổ chức lấy lời khai của nhóm thanh niên.
Thực hiện chót lọt 3 vụ trộm xe máy, nhóm 3 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi trộm cắp tài sản. Chi tiết có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Ba đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Trọng Tâm, Phạm Văn Sang và Lê Duy Dân.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận phát hiện người dân để xe máy sơ hở.
Không có người trông coi, các đối tượng sẽ chia nhau cảnh giới và dùng dụng cụ phá khóa.
Rồi nhanh chóng điều khiển xe rời khỏi hiện trường. Tính đến thời điểm bị bắt.
Các đối tượng đã thực hiện chót lọt 3 vụ trộm xe máy trên địa bàn.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, Trần Văn Tình trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ khởi tố bắt tạm giam.
Tình là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp tại một nhà dân ở phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Tăng vật là ba máy tính xách tay.
Chiều nay, Công an tỉnh Bình Thuận tiếp tục phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Sở Tài nguyên và Môi trường, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Bình và các đơn vị có liên quan.
Tiến hành kiểm đếm tăng vật, phương tiện để xử lý nhóm đối tượng có dấu hiệu phân loại.
Tuyển rửa thu hồi kim loại nặng, khai thác khoáng sản trái phép quy mô rất lớn trên địa bàn xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình. Thưa quý vị, rạng sáng nay là hơn 150 cán bộ chiến sĩ của Công an tỉnh Bình Thuận đã bí mật di chuyển chặng đường hơn 100 km để đến khu vực các đối tượng có cái biểu hiện là hoạt động.
Tuyển rửa kim loại trái phép ở địa bàn giáp ranh với huyện Đức Trọng của tỉnh Lâm Đồng. Do địa hình phức tạp và để đảm bảo các yếu tố bí mật bất ngờ thì.
Thành viên ban chuyên án đã phải di chuyển trong đêm xuyên qua rừng để mà thực hiện các phương án đánh bắt. Vào lúc 3 giờ sáng ngày 9 tháng 12, Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Bình đồng loạt kiểm tra bắt quả tang.
Tám đối tượng đang phân loại, tuyển rửa, thu hồi kim loại nặng tại khu vực ngách đào giữa.
Thôn Tà Mon, xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình.
Đại tá Lê Quang Nhân, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận và Đại tá Đinh Kim Lập.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra, Phó Giám đốc Công an tỉnh trực tiếp có mặt tại hiện trường chỉ đạo các mũi đánh án vây bắt các đối tượng. Trong quá trình thu thập tài liệu, chứng cứ, dấu vết của tội phạm thì chúng tôi phát hiện được một số vật chứng nghi là chất độc, chất cực độc. Nếu chất này mà thải ra môi trường thì ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến cái môi trường sinh thái và đến cái cuộc sống.

Khai thác khoáng sản và có dấu hiệu là khai thác khoáng sản trái phép. Tại hiện trường, Công an tỉnh Bình Thuận thu giữ một lượng lớn mẫu vật kim loại màu vàng.
Và nhiều bao hóa chất độc hại phục vụ cho việc tuyển rửa kim loại nặng.
Cũng như hàng chục máy móc phương tiện liên quan như xe múc, máy xay đá, máy bơm, xe bán tải.
Đáng chú ý, khu vực các đối tượng tuyển rửa kim loại thì hóa chất độc hại được đổ thẳng xuống nguồn nước suối dưới khe núi.
Ngành tài nguyên đã phối hợp với lực lượng công an và địa phương triển khai lấy 8 mẫu nước và 7 mẫu đất.
Một mẫu bùn để phân tích thành phần tính chất của các mẫu để làm cơ sở để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đặc biệt là chúng tôi thu được những cái tang vật mà có nhiều dấu hiệu phạm tội.
Có khả năng tới đây cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Mục đích là nhằm răn đe, giáo dục, phòng ngừa cái tội phạm chung.
Đây là khu vực đồi núi hiểm trở rộng khoảng 3 hectare, nằm sâu dưới thung lũng.
Cách xa với đường giao thông liên tỉnh giữa huyện Bắc Bình của tỉnh Bình Thuận và huyện Đức Trọng của tỉnh Lâm Đồng.
Hiện công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội của 28 đối tượng liên quan.
Sau gần 48 giờ đấu tranh truy vết, Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ được Lò Văn Ngân.
Trú tại tỉnh Lai Châu, nghi phạm trong một vụ giết người cướp tài sản.
Chiều ngày 5 tháng 12, Công an thị xã Sapa nhận được tin báo của anh Hạng A Gà trú tại tỉnh Lai Châu.
Phát hiện mẹ đẻ tử vong trên đồi thuộc khu vực tổ 2 phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát xác định Lò Văn Ngân, đối tượng nghiện ma túy lâu năm.
Có hai tiền án chính là nghi phạm và tìm được nơi nghi phạm bán xe máy của nạn nhân.
Chiều ngày 7 tháng 12, Ngân bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ khi đang chạy trốn.
Tại khu vực biên giới thuộc phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Ngân khai nhận do nghiện ma túy cần tiền tiêu xài nên lang thang tìm sơ hở trộm cắp tài sản.
Ngân được mẹ của nạn nhân cho đi nhờ xe, lợi dụng lúc nạn nhân mất cảnh giác.
Đối tượng dùng đá đập nhiều nhát vào đầu nạn nhân rồi cướp một xe máy, một điện thoại và hơn 400.000 đồng.
Đỗ xe ngược chiều lưu thông của làn đường khi bị yêu cầu xuất trình giấy tờ.
Nguyễn Đức Khởi trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bất hợp tác, điều khiển xe bỏ chạy.
Đối tượng vừa bị công an quận Ngũ Hành Sơn khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sáng ngày 23 tháng 11, tổ tuần tra đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ngũ Hành Sơn.
Phát hiện xe ô tô tải kéo theo semi remote do Khởi điều khiển đỗ xe ngược chiều lưu thông của làn đường.
Tổ tuần tra yêu cầu xuất trình giấy tờ nhưng Khởi có thái độ bất hợp tác, điều khiển xe đi ra đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Cho đến khi tổ tuần tra dùng đuổi theo và chạy lên trước đầu xe ra hiệu lệnh thì Khởi mới chịu dừng phương tiện.
Hiện đối tượng bị áp dụng cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ quá trình điều tra làm rõ vụ việc.
Khoảng gần 2 giờ sáng nay, lực lượng chức năng đã bắt được hai phạm nhân Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng.
Khi cả hai đang lẩn trốn ở vùng rừng núi thuộc xã Cẩm Lạc, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh sau nhiều ngày nỗ lực truy tìm.
Vào khoảng 15 giờ chiều ngày 6 tháng 12, lợi dụng sơ hở, hai phạm nhân Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng.
Đã bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà cơ sở 2 đóng tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Xuyên.
Ngay sau khi phát hiện hai phạm nhân bỏ trốn, ban giám thị trại giam Xuân Hà, công an tỉnh Hà Tĩnh.
Thông tin cho các lực lượng chức năng và người dân biết để đề phòng, phối hợp truy bắt.
Công an tỉnh Hà Tĩnh huy động hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ ở nhiều đơn vị địa phương triển khai truy tìm phạm nhân vượt trại.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh tổ chức chốt chặn, kiểm tra tất cả các phương tiện lưu thông qua địa bàn tỉnh.
Nhằm ngăn chặn hai đối tượng trốn ra khỏi địa bàn.
Qua nắm bắt thông tin từ quần chúng nhân dân, lực lượng chức năng nhận định hai phạm nhân chưa ra khỏi huyện Cẩm Xuyên.
Mà có thể lẩn trốn ở các xã Cẩm Hà, Cẩm Lạc thuộc huyện Cẩm Xuyên.
Các đơn vị nhanh chóng khoanh vùng, huy động tổng lực, truy bắt nhanh đối tượng.
Như vậy, sau 4 ngày nỗ lực tìm kiếm truy bắt, lực lượng chức năng đã bắt được hai đối tượng trốn chạy.
Ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nghệ An.
Vừa giải cứu thành công một thiếu nữ cầm dao đứng trên nóc chung cư 25 tầng định tự tử.
Cụ thể, vào hồi 16 h 45 phút ngày 7 tháng 12, Trung tâm Chỉ huy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Nghệ An.
Nhận tin báo có một cô gái cầm dao đứng trên tầng thượng tòa trung cư dầu khí cao 25 tầng.
Địa chỉ số 7 đường Quang Trung, thành phố Vinh có ý định tự tử.
Ngay lập tức, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh.
Đã chỉ đạo đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số 1 nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau một lúc thương thuyết không được, Thiếu tá Nguyễn Thế Song cùng các cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận.
Đánh lạc hướng rồi ập vào khống chế cô gái, sau đó bàn giao cho công an phường Quang Trung.
Đột nhập cửa hàng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản với tổng trị giá là hơn 100 triệu đồng.
Đối tượng Bùi Văn Cường vừa bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Dạng sáng ngày 16 tháng 11, cửa hàng sửa chữa và mua bán điện thoại di động của anh Nguyễn Trọng Chiến.
Bị một đối tượng nam thanh niên cậy phá cửa đột nhập, trộm cắp 18 điện thoại di động và 1,7 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Yên Lạc đã nhanh chóng điều tra bắt giữ đối tượng Bùi Văn Cường.
Khi đối tượng đang mang điện thoại trộm cắp đi tiêu thụ.
Cường đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, là đối tượng nghiện ma túy và bị nhiễm HIV. Nhằm che giấu nợ nần và để có tiền tiêu xài cá nhân, thời gian vừa qua,
Nhiều người dân trên địa bàn huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã tới cơ quan chức năng báo tin giả sai sự thật.
Bị trộm cướp gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an đã điều tra.
Xác minh làm rõ, kịp thời trấn an dư luận tại vùng quê.
Trưa ngày 22 tháng 10 năm 2023, Dương Thị Yến Nhi, chú huyện Châu Thành.
Đến cơ quan công an trình báo về việc bị ba thanh niên lạ mặt chặn đường đe dọa.
Khống chế cướp một điện thoại iPhone và 6 triệu đồng tại một con đường vắng thuộc xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Qua xác minh, cơ quan công an xác định có dấu hiệu bất thường giữa lời khai của Nhi và hiện trường xảy ra vụ việc.
Bằng những chứng cứ mà cơ quan công an thu thập được trong quá trình xác minh.
Nhi đã thừa nhận không có chuyện bị cướp mà thực tế đã đem đi cầm cố chiếc điện thoại trước đó để thanh toán nợ.

Làm dành dụm á, em lấy em trả cho dì. Em sợ chồng em hỏi lại rồi không có số tiền đó em ra em báo mất. Em cho chồng em đừng có quýnh em này kia.
Trước đó, Công an xã Vĩnh Hành, huyện Châu Thành cũng nhận được tin báo của bà Trương Thị Mỹ Chi.
Trình báo bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm số tiền 300 triệu đồng để trong tủ.
Qua công tác điều tra khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an nhận định không có xảy ra vụ trộm.
Và tiến hành mời Chi về trụ sở làm việc.
Trước những chứng cứ tài liệu thu thập được, Chi đã thừa nhận không bị mất trộm số tiền 300 triệu đồng.
Số tiền trên, Chi đã đi mua vàng và chi tiêu hàng ngày.
Khi mẹ ruột của Chi muốn lấy lại tiền để xây nhà mới, Chi muốn giữ lại nên đã báo tin giả bị mất trộm.
Tại còn một cây vàng 24, cây vàng 18 với 64 triệu tiền mặt, còn như là lo chi phí sinh hoạt trước giờ.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã có 5 trường hợp báo tin giả.
Về việc bị mất trộm và cướp hết sức manh động.
Các vụ việc xảy ra liên tiếp đã khiến người dân trong khu vực hoang mang, lo lắng.
Nhiều người vẫn không biết đây là những vụ việc báo tin giả, gây nên những thông tin trái chiều, không đúng sự thật.
Có nhiều cái nguyên nhân dẫn đến cái việc báo tin giả, tuy nhiên thì vì nguyên nhân nào đi nữa thì đây cũng là hành vi vi phạm pháp luật, gây mất thời gian cho cơ quan chức năng trong cái việc mà phải tiến hành các cái hoạt động để xác định đó là tin giả hay không. Do đó thì người dân cần phải nêu cao cái nhận thức cái việc báo tin giả là vi phạm pháp luật và sẽ phải bị xử lý.
Có thể thấy, nhiều người chưa nhận thức được mức độ nghiêm trọng của hành vi báo tin giả, sai sự thật của bản thân.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, tạo tâm lý hoang mang, bất an cho người dân địa phương.
Mọi hành vi báo tin giả, sai sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền đều bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.